Giá xăng dầu mới được Liên Bộ Công Thương Tài chính thông báo điều chỉnh áp dụng từ 15 h chiều nay ngày 28 tháng 3.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh tăng 410 đồng một lít so với kỳ điều hành trước, giá bán mới không cao hơn 23.620 đồng một lít.
Giá xăng RON 953 tăng 530 đồng một lít so với giá bán lẻ kỳ trước.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, giá dầu diesel 0.05 S giảm 320 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 390 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Trong khi đó, giá dầu mazut 180 CST 3.5S kỳ này tăng 50 đồng một kg so với kỳ trước, giá bán mới là 17.140 đồng một kg.
Tính từ đầu năm đến nay, cơ quan điều hành đã thực hiện 13 kỳ điều chỉnh giá xăng dầu, trong đó có 8 kỳ tăng đồng loạt, 4 kỳ giảm giá, 1 kỳ giảm giá xăng tăng giá dầu.